Trước diễn biến nhanh và phức tạp của bão Kai Tak, sáng nay ngày 18 tháng 12.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai họp khẩn ứng phó với bão Kai Tak.
Tại cuộc họp, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Bão Kai Tak đang di chuyển nhanh và hướng về vùng biển nước ta.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía đông khu vực giữa và Nam Biển Đông có mưa rào và rông mạnh.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trước tình hình trên, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các tỉnh, thành phố.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão để chủ động các biện pháp ứng phó.
Trước mắt là thông báo cho tàu thuyền trên vùng biển chịu ảnh hưởng của bão.
Biết diễn biến đường đi của bão để đưa tàu thuyền về nơi trú tránh an toàn.
Hiện nay trên khu vực vùng biển giáp danh với Malaysia.
Có hai tàu cá của tỉnh Bình Định là BD 96897 và BD.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định đã có công văn số 483 ngày 17 tháng 12.
Gửi Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao đề nghị tạo điều kiện cho hai tàu cá vào Malaysia trú tránh bão để đảm bảo an toàn.